Thưa quý vị, một người chạy xe ôm công nghệ ở khu vực đường Bà Điểm 4 thuộc xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cướp đâm 6 nhát, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gần đó.
Bệnh nhân được hồi sức và chụp CT, sau đó được khẩn cấp chuyển đến cấp cứu tại Bệnh viện Thống nhất.
Để phối hợp cứu sống bệnh nhân.
Tại đây, các bác sĩ đã phối hợp giữa khoa cấp cứu và khoa ngoại tim mạch lồng ngực, đưa bệnh nhân thẳng lên phòng mổ.
Bệnh nhân được chuyển đến trong tình trạng trụy tim, tri giác lơ mơ với 6 vết đâm gần tim, phổi và sau lưng.
Ekip phẫu thuật đã nhanh chóng mổ chẻ xương ức khẩn cấp, kiểm tra tổn thương thủng nhĩ trái và vết thương thủng phổi phải.
Gây tràn máu màng phổi, lấy được ở khoang màng phổi phải 1,5 kg máu, 500 ml máu ở phổi trái.
Bệnh nhân được xử trí khâu lại tim và phổi, hồi sức tích cực. Hiện tại bệnh nhân sinh hiệu ổn, đang được theo dõi liên tục.